Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Xung quanh nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực do Bộ Thông tin và Truyền thông quản lý.
Trong đó tập trung vào một số vấn đề nóng như quản lý SIM di động, bảo đảm an ninh an toàn thông tin mạng, phát triển hạ tầng công nghệ di động, xây dựng chính phủ số, chính phủ điện tử.
Còn Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã cùng chia lửa trả lời chất vấn ba vấn đề.
Những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng, giải pháp ngăn chặn, xử lý tình trạng mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân.
Những vấn đề về kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu chuyên ngành với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Về công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng hiện nay, theo Bộ trưởng Tô Lâm, có 5 nhóm hạn chế như hành lang pháp lý.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật chưa hoàn thiện, quan hệ phối hợp giữa các bộ ban ngành địa phương, tổ chức chính trị xã hội chưa đi vào thực chất.
Có tình trạng khoán trắng việc bảo vệ an ninh mạng cho các cơ quan chuyên trách, công tác thanh tra kiểm tra, phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm chưa hiệu quả, triệt để, kịp thời.
Nhiều sơ hở trong công tác quản lý các loại hình dịch vụ tiềm ẩn những nguy cơ tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an sẽ tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp để thực hiện hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Đối với tình trạng thu thập, mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân, Bộ trưởng đánh giá hiện nay đang diễn ra rất phức tạp. Bộ Công an sẽ tập trung thực hiện nhóm giải pháp để ngăn chặn tình trạng này một cách có hiệu quả. Phải hoàn thiện cái hành lang.
10 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã nỗ lực, cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nổi bật, Công an tỉnh Hải Dương là một trong năm địa phương tích cực, khẩn trương triển khai nghiêm túc các mệnh lệnh, kế hoạch, chương trình công tác của Bộ, nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu được giao.
Là một trong những địa phương đầu tiên quán triệt, triển khai, xây dựng đề án để thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng công an cấp xã được quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, điều kiện làm việc, công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội có chuyển biến rõ nét, tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt trên 90%.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích, kết quả mà Công an tỉnh Hải Dương đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị Công an tỉnh cần chủ động hơn nữa trong công tác nắm và dự báo tình hình, coi trọng công tác phòng ngừa để hạn chế nguyên nhân và điều kiện phát sinh tội phạm, lấy phòng ngừa là chính, tấn công là cần thiết, quyết liệt và toàn diện.

Thứ trưởng đã ghi nhận vai trò thường trực triển khai thực hiện đề án 06 tại địa phương của Công an tỉnh Ninh Thuận. Đặc biệt đã làm tốt công tác chỉ đạo công an cơ sở, triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, định danh điện tử và công tác làm sạch dữ liệu dân cư, bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Công tác thông tin tuyên truyền được quan tâm, đẩy mạnh bằng nhiều hình thức đa dạng, phong phú. Đồng thời đề nghị tổ công tác đề án 06 của tỉnh tiếp tục kiểm tra lộ trình, phân công lực lượng, rà soát kiểm tra những nội dung, phần việc được giao, thường xuyên trao đổi, nắm bắt thông tin về việc thực hiện đề án giữa lực lượng công an và các sở ngành có liên quan, tăng cường công tác điều phối ngân sách thực hiện đề án 06 trên địa bàn.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã kiểm tra các mặt công tác công an tại Công an tỉnh trong 10 tháng đầu năm. Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an Ninh Thuận trong năm 2022, đồng thời chỉ đạo lực lượng công an tỉnh chủ động hơn nữa trong công tác công an, công tác đấu tranh với các loại tội phạm và công tác xây dựng lực lượng.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo tập huấn rủi ro hóa học cấp độ 1 cho các cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên toàn quốc.
Hội thảo nằm trong chương trình hợp tác thường niên giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Pháp về nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua chương trình tập huấn, các học viên Việt Nam và Campuchia đã được tiếp cận, nâng cao năng lực, kỹ năng, đặc biệt là những kiến thức mới trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ từ các chuyên gia nước ngoài.
Liên quan đến các vụ cháy nổ, sự cố tại các cơ sở có chứa chất hóa học.
Đây là một trong những nội dung hợp tác quan trọng giữa lực lượng thực thi pháp luật của hai nước Việt Nam và Pháp, tăng cường sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau và thúc đẩy hợp tác, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân hai nước.
Lãnh đạo trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an cũng xác định đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác đào tạo.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, nhằm bồi dưỡng, huấn luyện cho đội ngũ cán bộ, chiến sĩ, lực lượng phòng cháy chữa cháy phải hết sức bài bản, khoa học, sát với yêu cầu thực tiễn.
Thậm chí phải dự báo và đi trước thực tiễn để làm tốt công tác phòng ngừa.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giải quyết các thủ tục hành chính, phục vụ nhân dân trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Sáng nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã tổ chức đối thoại trực tiếp về thủ tục hành chính.
Giải quyết thủ tục hành chính đối với các cơ quan tổ chức và nhân dân có quan hệ giải quyết công việc liên quan.
Cuộc đối thoại diễn ra trong không khí cởi mở, đại diện các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và nhân dân tập trung vào năm chuyên đề chính.
Đó là công tác quản lý xuất nhập cảnh và cư trú của người nước ngoài, công tác cấp hộ chiếu cho công dân Việt Nam, cấp thẻ APTC cho doanh nhân Việt Nam.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật trong giải quyết thủ tục hành chính phục vụ công tác cải cách hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Công tác phối hợp với cơ quan ban ngành trong và ngoài lực lượng công an và về tinh thần trách nhiệm, tư thế, lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong thi hành nhiệm vụ.
Tại cuộc đối thoại, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh cho biết sẽ nghiêm túc tiếp thu, xem xét, giải quyết các ý kiến đóng góp theo quy định của pháp luật.
Và thông báo kết quả tới các cơ quan tổ chức và người đóng góp ý kiến.
Nội dung cuộc đối thoại trực tiếp hôm nay là cơ sở thực tiễn quan trọng để cơ quan quản lý xuất nhập cảnh tiếp thu, nghiên cứu và hoàn thiện.
Nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả các thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh với phương châm công khai, minh bạch, vì nhân dân phục vụ.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Đào tạo Bộ Công an đã tổ chức phiên họp bỏ phiếu tín nhiệm công nhận đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi.
Giáo viên dạy giỏi cấp bộ trong Công an Nhân dân năm 2022.
Thực hiện thông tư số
27 của Bộ Công an quy định về dạy giỏi trong các học viện, trường đại học, trung cấp công an nhân dân.
Bộ Công an ban hành kế hoạch tổ chức xét công nhận danh hiệu dạy giỏi năm 2022.
Tính đến nay, hội đồng đã nhận được 45 hồ sơ của các nhà giáo thuộc các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tại phiên họp, các thành viên hội đồng đã cho ý kiến và tiến hành bỏ phiếu kín.
Kết quả có 35 nhà giáo được công nhận danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp Bộ Công an năm 2022.
Đây là sự động viên khích lệ.
Ghi nhận kịp thời đóng góp của những nhà giáo tận tâm, có nhiều đóng góp vì sự nghiệp giáo dục, đào tạo trong công an nhân dân.
Sáng nay, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố.
Tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện đợt 2 năm 2022, thu về 700 đơn vị máu.
Toàn bộ số lượng máu hai đợt sẽ được hiến tặng cho Bệnh viện Trung ương Huế.
Như vậy, qua hai đợt tổ chức hiến máu trong năm 2000.
Công an thành phố Đà Nẵng đã hiến tặng gần 1.500 đơn vị máu, góp phần cung cấp nguồn máu quý giá.
Để phục vụ cấp cứu và điều trị bệnh nhân tại các cơ sở y tế trong khu vực.
Không chỉ tham gia hiến máu tại ngày hội, rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã trực tiếp đến bệnh viện hiến máu, cứu nhiều bệnh nhân qua cơn nguy kịch.
Với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống, Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kêu gọi đoàn viên trong toàn ngành tích cực tham gia.
Hưởng ứng chương trình để lan tỏa yêu thương, tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với nhân viên ngân hàng về hành vi tiếp tay đối tượng lừa đảo.
Hai đối tượng gồm Chử Văn Hạnh sinh năm 1989 ở khu 1, phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh và Hoàng Minh Hải sinh năm 1989.
Ở phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội, bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trong đó, Hải là nhân viên ngân hàng thương mại có trụ sở chính tại Hà Nội.
Theo điều tra, ngân hàng triển khai sản phẩm cho vay không tài sản đảm bảo linh hoạt.
Dành cho khách hàng hưởng lương ngân sách nhà nước.
Trong quá trình rà soát hồ sơ vay vốn, ngân hàng phát hiện nhóm khách hàng chậm trả nợ.
Thậm chí có dấu hiệu làm giả hồ sơ vay vốn.
Dấu hiệu bất thường này đã được ngân hàng phản ánh tới cơ quan công an.
Qua điều tra phát hiện hành vi lợi dụng sơ hở trong quy trình thẩm duyệt.
Có nhân viên ngân hàng đã cấu kết với đối tượng bên ngoài làm hồ sơ giả.
Từ đó thực hiện hành vi lừa đảo chiếm dụng tiền của ngân hàng.
Trong vụ án này, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định đối tượng tiếp tay cho kẻ xấu chính là Hoàng Minh Hải.
Thưa quý vị, đường dây làm giả hàng trăm bộ hồ sơ và giấy phép lái xe.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đấu tranh triệt phá.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo.
Thậm chí là bắt giữ nhiều đường dây làm giả giấy phép lái xe.
Thế nhưng tình trạng trao bán giấy phép lái xe thời gian qua vẫn tồn tại.
Và giao dịch mua bán vô cùng nhộn nhịp trên các trang mạng xã hội.
Những hành vi vi phạm này ẩn họa những hệ lụy khôn lường.
Bốn đối tượng trong đường dây đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Khởi tố về hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Gồm Hoàng Văn Đằng sinh năm 1995, Phạm Văn Vượng sinh năm 1994, Tống Xuân Duy và Cao Thị Hiền.
Cùng sinh năm 2003 và đều có hộ khẩu thường trú tại xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng đăng tải nội dung nhận làm giấy phép lái xe các hạng A1, A2, B1, B2.
Và luôn cam kết giấy phép lái xe thật 100%, thậm chí có cả mã QR.
Đối với người dân là phải đăng ký theo đúng quy trình, nộp hồ sơ, đi thi lý thuyết, đi thi thực hành.
Sau đó mới được cơ quan chức năng cấp giấy phép lái xe.
Còn không có cơ quan nào là.
Không phải đi thi mà được cấp, cho nên người dân phải lưu ý cái việc này.
Và cái thứ hai hiện nay là chúng tôi đang chủ động trong cái việc mà điều tra mở rộng. Cái thứ hai là thu lại toàn bộ các cái bằng lái xe.
Đã được các đối tượng này bán ra ngoài thị trường.
Các đối tượng đưa ra mức giá giấy phép lái xe mô tô 1,3 triệu đồng một bộ, giấy phép lái xe ô tô giá từ 2,5 đến 4,5 triệu đồng một bộ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2022, Phạm Văn Vượng đã tạo ra khoảng 20 fanpage thường lấy phần đầu tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe.
Để chạy quảng cáo, nhận cấp, đổi giấy phép lái xe các hạng nhằm lừa đảo, chiếm đoạt tiền của người có nhu cầu đăng ký cấp đổi giấy phép lái xe.
Không học, không được đào tạo về luật giao thông đường bộ và kỹ năng điều khiển phương tiện, nhưng lại có giấy phép lái xe.
Thực trạng này gây ra những hệ lụy khôn lường.
Với quy mô như này.
Chúng tôi cũng là xác định là một quy mô rất lớn.
Tại vì nó diễn ra trên địa bàn nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Và còn đối với cái hệ lụy để cho xã hội.
Thứ nhất là thiệt hại đối với các người mua.
Đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai là cái hệ lụy lớn nhất là đối với các người mua.
Là những người mà không tham gia đào tạo, học tập.
Theo quy trình đào tạo sát hạch lái xe.
Thì cái hệ lụy để lại là liên quan đến việc khi các cái người này sử dụng những cái giấy phép lái xe này.
Khi tham gia giao thông thì có sẽ gây ra.
Nguy cơ gây ra những cái tai nạn giao thông hậu quả khôn lường.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã bán hàng trăm bộ hồ sơ.
Và giấy phép lái xe giả cho nhiều người trên nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Để thu lời bất chính.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 127 bộ hồ sơ sát hạch lái xe.
Và giấy phép lái xe các đối tượng đã làm giả để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi sử dụng.
Giấy phép lái xe giả, đồng thời đưa ra khuyến cáo người dân khi muốn được cấp giấy phép lái xe.
Phải qua đào tạo về lý thuyết và kỹ năng điều khiển phương tiện.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.